Tại Thái Bình, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã thăm và làm việc tại dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Để nắm bắt tình hình thực hiện và tìm biện pháp tháo gỡ khó khăn trong thời gian tới.
Đến nay, công tác thiết kế, gia công chế tạo và thi công lắp đặt các hạng mục nhà máy chính đã cơ bản hoàn thành.
Các hệ thống như cung cấp nước ngọt, xử lý nước, sân phân phối 220 kV, hệ thống phòng cháy chữa cháy đã tiến hành chạy thử.
Dự kiến phát điện tổ máy số 1 vào tháng 6 năm 2020 và tổ máy số 2 vào tháng 10 năm.
2020. Tuy nhiên, để hoàn thành theo tiến độ nêu trên thì còn nhiều khó khăn vướng mắc cần được tháo gỡ kịp thời.
tại buổi làm việc bộ trưởng trần tuấn anh đã ghi nhận những khó khăn vướng mắt của dự án
Làm việc, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đã ghi nhận những khó khăn vướng mắc của dự án.
Đồng thời yêu cầu tổng thầu PVC tập trung nguồn lực hoàn thiện hồ sơ nghiệm thu thanh toán để có thể nhận được chi phí thanh toán từ phía chủ đầu tư.
Thế nhưng mà đến cái thời điểm này thì có thể nói là rất cần chúng ta cần phải thực hiện nghiêm cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ để sớm gọi là có cái biện pháp.
Nghiên cứu những giải pháp tháo gỡ khó khăn cho cái Tập đoàn Dầu khí Quốc gia cũng như là cái ban quản lý của dự án nhiệt điện Thái Bình 2.
Để báo cáo với Chính phủ cũng như sau đó báo cáo với Bộ Chính trị. Để.
Chúng ta có cái hướng tiếp tục là có những giải pháp có hiệu quả để đảm bảo không những cái thành công của cái dự án này mà còn cả đảm bảo cho việc cân đối cung cầu điện quốc gia.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh nhấn mạnh, dự án nhiệt điện Thái Bình II là dự án rất có ý nghĩa trong giai đoạn hiện nay, góp phần đảm bảo an ninh năng lượng, đảm bảo cân đối cung cầu điện.
Việc giải ngân chặt chẽ, đúng tiến độ sẽ là giải pháp quan trọng để bảo toàn vốn đầu tư nhà nước cho những công trình điện quan trọng như thế này.
Bộ Công Thương đề nghị các bộ.
Gửi ý kiến để Bộ tổng hợp trình Thủ tướng, Thường trực Chính phủ dựa trên các đề xuất của PVN vào cuối tháng 7.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình.